Trong lúc chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung mọi nguồn lực để dập dịch.
Thì ở nhiều nơi, người dân vẫn vi phạm công tác phòng chống dịch bệnh.
Ra khỏi nhà khi không có việc cần thiết.
Trước tình trạng trên, thì công an thành phố đã triển khai lực lượng tuần tra.
Khép kín địa bàn để xử lý các trường hợp vi phạm.
Đồng thời giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Hai người đàn ông này chở nhau trên xe gắn máy.
Nhưng không đội nón bảo hiểm khi tham gia giao thông trên đường Phạm Văn Chiêu.
đã bị tổ tuần tra xử lý vi phạm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Của công an quận Gò Vấp lập biên bản với hai hành vi.
Là không đội nón bảo hiểm và vi phạm chỉ thị 16 ra ngoài khi không có việc cần thiết.
Tổng mức phạt tiền là 2.250.000 đồng.
Anh này là trường hợp của ảnh là đi rút tiền.
Đó là trường hợp cần thiết của ảnh.
thì chúng tôi sẽ giải quyết trường hợp đó
Còn riêng anh không có lý do gì cả.
Nó ra ngoài mua đồ ăn.
Mà hiện tại các cửa hàng ăn uống hiện tại là được tạm dừng hết rồi.
Làm gì ra mua đồ ăn được.
Còn anh không có lý do nào.
Và trước đó chúng tôi đã phỏng là đã ghi hình anh được.
Đã hỏi anh rồi, anh ra làm gì anh chở anh này đi.
Nó quá là phi lý.
Trong khi đó anh không có giấy phép lái xe.
Mà anh lấy cái xe anh chở người khác đi.
Vi phạm luật giao thông.
Ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Đó là hành vi của anh.
Chỉ ra đường đang trong cách ly vi phạm.
Em sửa sai.
Tương tự, hàng chục người dân tham gia giao thông trên đường.
Nhưng chủ quan không đội nón bảo hiểm.
Đã bị dừng xe xử lý.
Đa số giải thích là đi mua đồ dùng thiết yếu.
Song bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an sẽ xác thực lại việc ra khỏi nhà của người dân.
Là có chính đáng hay không.
Chốt cố định của chúng tôi là không có bỏ.
Nhưng mà nó chuyển sang hình thức.
Là hình thức tuần tra lưu động.
Quanh khu vực đó để nhằm.
Hai mục tiêu, thứ nhất là tuần tra.
Kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống các loại tội phạm.
Thứ hai là kiểm tra, kiểm soát để xử lý.
Những trường hợp ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.
Vi phạm như việc không đeo khẩu trang.
Để nhằm mang tính răn đe.
Những người mà không có được phép ra ngoài đường.
Thực hiện tốt cái việc là phòng chống dịch.
Thì hiện tại.
Thì cái lực lượng của chúng tôi là.
Tuần tra kiểm soát 24 trên 24.
Khép kín trên 17 tuyến đường.
Trên địa bàn quận để kiểm soát.
Tất cả các hành vi của người vi phạm.
Từ vi phạm giao thông cho đến vi phạm.
Không đeo khẩu trang ra.
Trong trường hợp không cần thiết.
Chúng tôi luôn tạo điều kiện.
Để những người dân khi tham gia.
Giao thông đến các cơ sở sản xuất.
Mà đúng theo tinh thần của.
Văn bản số 2279 của thành phố.
Thì chúng tôi luôn tạo điều kiện.
Nhưng bên cạnh đó chúng tôi cũng cương quyết.
Xử lý nghiêm đối với các trường hợp ra ngoài.
Không có lý do và vi phạm việc không đeo khẩu trang.
Tại vì em ở có một mình.
Nên là em rất là ít khi ra ngoài.
Lâu lâu em ra ngoài một lần em mua đồ ăn.
Em chữ mấy ngày em mới về.
Mà tại bữa nay dịch quá.
Nên là hết đồ ăn rồi mới đi ra ngoài.
Cũng đâu có nghĩ gì đâu.
Lần sau ra ngoài thì nhớ đội mũ thôi.
Đội mũ mang giấy tờ.
Chứ bị bắt thì biết sao được.
Rút kinh nghiệm là em mang thêm sổ tạm trú.
Vì em không biết vì em mang vẫn giấy tờ.
Với cả thẻ ngân hàng đi thôi.
Chứ em cũng không biết.
Vì em không đi đâu cả.
Ở nhà thì cũng không đi đâu.
Chỉ có con thiếu gì mua.
Đồ dùng gia đình có gì thì ra mua thôi.
Xong là quay về luôn.
Cũng không tá té vào chỗ đông người tụ tập làm gì.
Thế nên để cần thiết để hạn chế người ra đường.
Để đỡ dịch bệnh.
Nó đỡ phát sinh để người dân được.
Mở cửa trở lại.
Để hoạt động bình thường.
Em ủng hộ, rất là ủng hộ điều đấy.
Tại quận 11.
Lực lượng công an cũng tổ chức tuần tra lưu động.
Trên khắp các tuyến đường ngõ hẻm.
Để đảm bảo an ninh trực tự an toàn giao thông.
Và kiểm tra xử lý người dân ra đường không có lý do.
Một số trường hợp bỏ chạy khi thấy tổ tuần tra.
Tuy nhiên đã bị dừng xe xử lý.
Thực hiện chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố.
Lực lượng công an sẵn sàng tạo điều kiện.
Cho người dân ra ngoài khi có việc thật sự cần thiết.
Tuy nhiên cũng sẽ kiên quyết xử lý.
Các trường hợp vi phạm.
Do đó người dân cần đồng tình.
Chấp hành nghiêm chỉ thị 16.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho thành phố.
Sớm dập được dịch bệnh.